Giới chức Thổ Nhĩ Kỳ cho biết khoảng 164.000 tòa nhà với hơn 530.000 căn hộ đã bị sập hoặc hư hại nghiêm trọng do động đất vào ngày 6 tháng 2 vừa qua.
Để nhanh chóng triển khai công cuộc tái thiết sau động đất, Thổ Nhĩ Kỳ đã ban hành sắc lệnh mới.
Sắc lệnh nêu rõ các cá nhân, thể chế và tổ chức được phép xây dựng nhà ở và nơi làm việc để tặng Bộ Môi trường và Đô thị Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau đó các công trình này sẽ được trao cho người dân bị ảnh hưởng bởi động đất.
Bên cạnh đó, đất khô cằn và không thuộc diện đất rừng có thể được dùng cho việc xây dựng.
Bộ trên có nhiệm vụ xác định các khu tái định cư thuộc diện tạm thời hay lâu dài.
Dựa trên khoảng cách từ các khu vực này đến vị trí đường nứt gãy do động đất gây ra, chất lượng của nền đất.
Các biện pháp đảm bảo môi trường cũng sẽ được tính đến trong quá trình xử lý chất thải rắn xây dựng từ các tòa nhà đổ nát.
Theo đó có thể tái sử dụng những chất thải này trong quá trình tái thiết cơ sở hạ tầng.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cam kết trong vòng một năm.
Chính phủ nước này sẽ xây dựng lại nhà ở cho người dân bị ảnh hưởng do động đất.